Trong hai ngày 16 và 17 tháng 7, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã đến thăm và làm việc tại tỉnh Đắk Nông.
Về tình hình kinh tế xã hội và công tác xây dựng Đảng, chính quyền của tỉnh.
Phát biểu ý kiến tại buổi làm việc, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã biểu dương và ghi nhận những kết quả.
Mà Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Đắk Nông đã đạt được trong công tác xây dựng Đảng, xây dựng hệ thống chính trị.
Phát triển kinh tế xã hội, bảo đảm quốc phòng an ninh, nhất là sự quan tâm chăm lo của tỉnh đối với công tác an sinh xã hội.
người có công, gia đình chính sách có hoàn cảnh khó khăn.
Phó Chủ tịch nước lưu ý, tỉnh Đắk Nông cần tập trung hơn nữa việc triển khai thực hiện có hiệu quả các chỉ thị, nghị quyết của Đảng.
Nhằm nâng cao nhận thức cho cán bộ, đảng viên và quần chúng nhân dân, tiếp tục xây dựng hệ thống chính trị vững mạnh, toàn diện.
Nhân dịp này, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã đến thăm tặng quà cho các hộ gia đình chính sách, hộ nghèo.
Quỹ vì người nghèo của xã Quảng Tín, huyện Đắk Rờ Lấp, thăm tặng quà thầy và trò hai trường tiểu học La Văn Cầu và Lê Lợi thuộc xã Đắk Rờ Măng, huyện Đắk Rờ Long.